Sau hơn 10 ngày rời khỏi địa phương, vào ngày hôm qua, học sinh Ngô Văn Công, học lớp 12A6 trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Người có hành vi đâm thầy giáo chủ nhiệm đã đến công an huyện Lệ Thủy trình diện và vào viện thăm hỏi sức khỏe, xin lỗi thầy giáo của mình.
Sau hơn 10 ngày, được sự vận động của gia đình, bạn bè và đặc biệt là em Ngô Văn Công đã thấy được hành động của mình là sai trái.
Nên đã tự nguyện về trình diện cơ quan công an vào tối ngày 17 tháng 4 năm 2015.
Và sáng ngày 18 tháng 4, học sinh Ngô Văn Công và bố mẹ đã đến Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới để thăm hỏi sức khỏe.
Và thành thật xin lỗi thầy giáo Nguyễn Văn Tiến vì một chút nông nổi mà hành động thiếu suy nghĩ.
Thầy giáo Nguyễn Văn Tiến đã bỏ qua lỗi lầm cho học trò của mình, đồng thời mong muốn em cần suy nghĩ chín chắn hơn.
Xem đó là bài học để phấn đấu trong thời gian tới.
Thì em cũng.
Thành xin lỗi thầy và gia đình thầy.
Mong thầy và gia đình có thể bỏ qua cho em.
Em cũng xin lỗi đến các thầy cô trong trường.
Em mong muốn là thầy tha lỗi và cơ quan là công an là có thể tạo điều kiện.
Xem xét tạo điều kiện cho em được đi học lại và làm việc có ích.
Cho xã hội. Cũng nhận được tin là học trò về cơ quan điều tra và trình diện được công an huyện.
Thì tôi cũng thấy rằng là học trò đã nhận được cái lỗi lầm của mình.
Và cũng rất mong rằng là từ việc nhận ra những cái lỗi lầm này thì học trò sẽ tiến bộ.
Và có những cái bước đi đúng đắn hơn trong cái con đường sau này.
trước đó vòng ngày bốn tháng học trò đã được nhận ra những cái lỗi lầm này
trước đó vòng ngày bốn tháng bốn năm hai nghìn mười tám thầy giáo nguyễn văn tiến giáo viên chủ nhiệm lớp mười hai a sáu
Trường Trung học phổ thông Trần Hưng Đạo, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Bị học sinh Ngô Văn Công dùng chiếc dao nhỏ đâm vào vùng bụng dẫn tới bị thương ngay tại cổng trường.
Sau khi yêu cầu em này xóa hình xăm trên người trong giờ học trước đó.
Các đồng nghiệp và học sinh của trường đã kịp thời đưa thầy giáo đến bệnh viện để cấp cứu.
Đến nay đã bình phục hoàn toàn.
Quá hoảng sợ trước hành động của mình, học sinh Ngô Văn Công sau đó đã bỏ trốn khỏi địa phương.